Thưa quý vị, với suy nghĩ lệch lạc là càng tai tiếng thì sẽ càng nổi tiếng.
Một bộ phận người sử dụng mạng xã hội đã vô tư và thản nhiên đăng tải những nội dung mang tính phản cảm.
Thiếu văn hóa, bất chấp pháp luật, vi phạm nghiêm trọng thuần phong mỹ tục.
Chỉ với một mục đích là muốn trở thành thần tượng mạng.
Thực tế cho thấy là những trào lưu mang tính giật gân phản cảm trên mạng xã hội.
Dễ dàng thu hút được sự chú ý của người dùng mạng xã hội hơn là với những nội dung sạch và có giá trị.
Tuy nhiên hệ quả để lại là vô cùng lớn.
thứ nhất là rất là mực mình thứ hai là rất là mệt mỏng vì nó hiện lên trên quá nhiều nền tảng mạng xã hội của mình
Giang hồ mạng trở thành thầy giáo của giới trẻ dù có vi phạm nghiêm trọng thuần phong mỹ tục, chỉ cần có nội dung gây tranh cãi, theo trend, những tài khoản mạng xã hội này vẫn có thể lên xu hướng. Sau khi mà xem cái clip như thế thì thực sự mình cảm thấy thứ nhất là rất là bực mình, thứ hai là rất là mệt mỏi vì nó hiện lên trên quá nhiều cái nền tảng mạng xã hội của mình ấy. Các bạn cũng hay đú đẩn làm theo, bắt chước theo vít, theo trong clip TikTok ấy, như kiểu clip đua xe bốc đầu này.
Không chỉ là những video độc hại mà chúng ta tình cờ lướt xem được trên mạng xã hội.
Nhiều đối tượng thậm chí đã chủ động tiếp cận người dân để truyền bá những văn hóa phẩm đồi trụy, nhảm nhí này.
Vài tuần gần đây, trên Facebook của em Mạnh.
xuất hiện nhiều kỹ thuật về văn hóa phẩm đồi trị
Chào, dẫn đường link vào các nhóm kín.
Khi nhấn vào đường link đó, Mạnh tiếp cận được nhiều ảnh nóng, video phản cảm.
Điều này tác động không nhỏ đến tâm lý của em.
Vô tình em click vào thì em thấy rất nhiều video có những cảnh rất là phản cảm và em rất là hoảng sợ.
Họ đã gửi rất nhiều lần chứ không phải một lần.
Theo các chuyên gia, hệ lụy của các thông tin, nội dung xấu độc trên các tài khoản mạng xã hội.
Gây ảnh hưởng rất lớn đến đạo đức, lối sống, nhân cách.
Của cá nhân và cộng đồng xã hội.
Có thể ban đầu họ sẽ cảm thấy nó hơi gợn, nhưng về sau đó thì có lẽ nó sẽ trở thành thói quen.
Và khi nó đã trở thành thói quen ấy, thì nó bắt đầu có những cái tác động đến cái giá trị đạo đức.
Thì nó sẽ làm cho giới trẻ có những cái suy nghĩ nó không tốt với thuần phong mỹ tục của nước mình.
Không chỉ một hai mà có thể hàng trăm hàng nghìn những cái nhân vật tồi tệ, xấu xí.
Thậm chí có thể là gây ra những phản ứng xã hội ngày càng nhiều, đó mới là vấn đề.
Nhưng tất nhiên thì đó là ở góc độ cá nhân họ sẽ được lợi.
Nhưng về phía cộng đồng, về phía văn hóa nói chung thì thực sự nó là một cái bi kịch, tôi nghĩ là một cái bi kịch của văn hóa.
Vâng, sử dụng mạng xã hội hiện nay như một thói quen của giới trẻ.
Tuy nhiên sử dụng như thế nào mới là điều đáng bàn.
Việc lưu hành những ấn phẩm đồi trụy vi phạm thuần phong mỹ tục chắc chắn là hành vi cần nghiêm cấm và loại bỏ.
Bởi nó không chỉ làm xói mòn văn hóa mà còn tác động trực tiếp đến tư tưởng của một thế hệ.
Chính vì vậy, việc phát triển văn hóa, hành vi ứng xử trên mạng xã hội đang trở nên cấp thiết.
Và đòi hỏi sự tham gia từ cả phía cơ quan quản lý lẫn người dân.
Rác trên internet, nhất là trên các tài khoản mạng xã hội, xuất hiện dưới nhiều hình thức khác nhau.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến giá trị văn hóa, tư tưởng và tâm lý của giới trẻ.
Vậy người dân cần làm gì để có thể ngăn chặn được những nội dung độc hại, vi phạm thuần phong mỹ tục này?

Còn giải pháp thì chắc chắn là phải có sự kết hợp giữa gia đình này, nhà trường này, đặc biệt là phải có các chế tài.
Ví dụ trường hợp như nhắc lại NO vừa rồi, các chế tài đưa ra một cái thì tất cả những cái đó nó sẽ bị chặn lại.
Chúng ta đã tạo ra một cái làn sóng phản ứng để từ đó thì nó giúp cho.
Họ có một cái cách nhìn khác, có một cái nhìn tích cực và chủ động hơn để phòng ngừa những cái tình trạng này.
Và đó là những cái điều mà chúng ta nên khuyến khích để chúng ta tạo ra cái sự tự đề kháng của những người sử dụng mạng xã hội chống lại những cái trang xấu độc này.
Trong thời gian qua, Bộ Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với các cơ quan chức năng xử lý, gỡ bỏ nhiều thông tin, nội dung rác, độc hại trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, để ngăn chặn hiệu quả các thông tin này.
Rất cần sự tham gia và phối hợp của mỗi người sử dụng mạng xã hội.
Và theo quy định của luật thì hiện nay thì đối với lại những hành vi này thì các đối tượng có thể bị xử phạt vi phạm hành chính.
Về cái hành vi cung cấp các cái thông tin sai sự thật hoặc là nếu mà vu khống thì còn có thể bị khởi tố về mặt hình sự.
Tôi cũng đề nghị là các cơ quan chức năng phải phối hợp với lại các cái chủ của những cái sàn, các cái mạng xã hội.
Yêu cầu là gỡ bỏ những cái video độc hại.
Và ngăn chặn ngay từ khi mà nó được post lên.
rất cần sự vào cuộc của mỗi người dân trong việc tuân thủ các quy định của pháp luật
Tin và trách nhiệm. Để mạng xã hội thực sự trong sạch, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng trong việc xử lý vi phạm, rất cần sự vào cuộc của mỗi người dân trong việc tuân thủ các quy định của pháp luật, tuân thủ các quy tắc ứng xử trên mạng xã hội cũng như các giá trị văn hóa, truyền thống.